Kính chào quý vị và các bạn.
Do không khí lạnh đã suy yếu nên trong đêm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ chỉ có mưa nhỏ vài nơi.
Cùng với mức nhiệt độ tăng nhẹ lên ngưỡng 16 hai mươi bốn độ.
Sau đó từ chiều tối ngày 24, khi chịu tác động của không khí lạnh.
Từ phía bắc di chuyển xuống thì mưa rông sẽ tăng trở lại.
Cùng nền nhiệt giảm nhanh, trời chuyển rét cả ngày.
Trong khi đó tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Do nằm xa khối không khí lạnh nên 2 ngày tới chỉ có mưa vài nơi.
Sau mưa giảm hẳn. Tuy mưa không tăng nhưng không khí lạnh.
Vẫn khiến cho nền nhiệt tại đây giảm dần, cao nhất 2 ngày tới.
Giao động từ 21 đến 24 độ và sau đó giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Ở miền Trung trong đêm nay và ngày mai, gió đông bắc suy yếu dần.
Nên mưa sẽ giảm đi, nhiệt độ ở Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày mai và ngày kia tăng nhẹ, phổ biến từ 21 đến 24 độ.
Sau đó từ đêm 24 sang ngày 25 tháng 2, khi không khí lạnh dồn xuống.
Thì mưa sẽ gia tăng trên khu vực.
Đồng thời nền nhiệt cũng giảm.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, 2 ngày tới phổ biến chỉ còn mưa vài nơi.
Với mức nhiệt độ cao nhất tăng lên, giao động từ 26 đến 29 độ.
Còn vùng Bình Định xuống đến Bình Thuận cao hơn, giao động từ 28 đến 31 độ.
Sau đó từ ngày 25, mưa rông trên toàn khu vực sẽ tăng mạnh cùng nền nhiệt giảm nhẹ.
Ở vùng cao Tây Nguyên, 3 ngày tới phổ biến ít mưa, ngày nắng, nhiệt độ tăng dần.
Dự báo mức nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực.
Sẽ tăng lên ngưỡng là 27 ba mươi độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây thời tiết hôm nay cũng như là thời đoạn sắp tới.
Chưa có nhiều biến động, chủ đạo vẫn là tạnh giáo và có nắng nhiều.
Với nhiệt độ ngày đêm giao động từ 22 đến 34 độ.
Riêng một số nơi tại miền Đông Nam Bộ đạt nắng nóng khi mức nhiệt vượt ngưỡng 34 độ.